Sau khi gây ra vụ án, hai đối tượng đã sử dụng xe máy điều khiển về Yên Bái.
Đến tối 30 tháng 9, trong khi chuẩn bị lẩn trốn, hai đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Bước đầu đến thời điểm hiện tại, cả hai đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Vụ việc vẫn đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau hơn một tuần xét xử, chiều nay Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã kết thúc phiên xét xử.
Và tuyên bố bản án đối với 12 bị cáo trong vụ buôn lậu thuốc trị ung thư giả.
Xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Theo hội đồng xét xử, hồ sơ vụ án và quá trình làm việc tại tòa cho thấy.
Nguyễn Minh Hùng, 41 tuổi, cựu chủ tịch VN Phạc Ma và các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Như kết quả điều tra.
Năm 2013, Hùng đặt mua thuốc H Capita của công ty Helix Canada.
Thông qua Võ Mạnh Cường, cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế.
C. Do Cường không cung cấp được giấy kiểm nghiệm và thực hành thuốc của nhà sản xuất.
Để xin cấp phép nhập khẩu nên Hùng.
Chỉ đạo cấp dưới thuê dược sĩ viết hồ sơ thuốc, làm con dấu, tài liệu giả.
Nộp cho Cục Quản lý Dược và nhập chót lọt 9.300 hộp thuốc về tp hcm.
Hội đồng xét xử nhận định lô thuốc giả về nguồn gốc là thuốc kém chất lượng.
Việc lô thuốc chưa bán ra thị trường, chưa gây hậu quả cho người sử dụng là ngoài ý muốn của các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng 17 năm tù, Võ Mạnh Cường 20 năm tù.
Về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Các bị cáo khác nhận mức án từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 12 năm tù.
Liên quan đến sai phạm tại Cục Quản lý Dược cho việc cấp phép Viên Phạc Ma nhập thuốc giả.
Hôm 18 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng trong chiều nay, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam hai ông Nguyễn Hải Nam, thẩm phán Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4.
Và ông Lâm Hoàng Tùng, giảng viên trường đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm sát tại tp hcm.
Để điều tra về hành vi xâm phạm chỗ ở người khác.
Các quyết định được Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 phê chuẩn theo thẩm quyền.
Trước đó, bà Hoàng Thị Thu Thảo, trú tại quận 1, ký hợp đồng mua bán với bà Hoàng Trọng Anh Chi.
Nhưng chưa hoàn tất thủ tục sang nhượng.
Chiều ngày 19 tháng 9, bà Thảo đi vắng nên để ba con ở lại với người giúp việc.
Tại số 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận 1.
Thì bất ngờ ông Nguyễn Hải Nam và ông Lâm Hoàng Tùng cùng hàng chục người khác vào nhà.
Đồng thời đưa các con của bà ra khỏi nhà lên xe taxi, bỏ đồ đạc của bà ra khỏi nhà.
Phát hiện vụ việc, người dân xung quanh đã ngăn chặn không cho đi và tài xế taxi cũng không dám chở.
Nhóm người này đã bỏ lại ba đứa trẻ nhưng chiếm giữ căn nhà từ đó đến nay.
Bà Thảo sau đó đã có đơn tố cáo đến công an về vụ việc trên.
Chiều ngày 27 tháng 9, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với thẩm phán Nguyễn Hải Nam.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh tăng từ 18 giờ chiều nay.
Xả súng tại Phần Lan khiến một người thiệt mạng và 10 người khác bị thương.
Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa thông báo.
Điều chỉnh giá xăng dầu trong nước từ 18 giờ chiều nay.
Theo đó, các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh tăng.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 tăng 666 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 923 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 438 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 424 đồng một lít.
Như vậy, sau điều chỉnh, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng lên mức tối đa là 19.780 đồng một lít.
Xăng RON 95 21.

Dầu diesel 16.638 đồng một lít.
Dầu hỏa 15.786 đồng một lít.
Dầu ma rút 14.919 đồng một kg.
Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường ngày hôm nay.
Có thông tin chính thức về tình hình ô nhiễm không khí.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Trong những ngày gần đây, vấn đề chất lượng không khí.
Tại các đô thị lớn như ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tục có những thời điểm chỉ số chất lượng không khí.
AQI ở mức kém xuất hiện đồng thời.
Với hiện tượng sương mù quang hóa gây cản trở tầm nhìn.
Việc gia tăng mức độ ô nhiễm và hiện tượng sương mù quang hóa.
Đã gây những ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cộng đồng.
Tại Hà Nội, chất lượng không khí từ ngày 12 tháng 9 đến ngày 30.
Tháng 9 năm 2019, liên tục có những ngày.
Nồng độ bụi PM 2.5, bụi mịn siêu nhỏ.
Vượt ngưỡng cho phép của quy chuẩn Việt Nam.
Tuy nhiên, các thông số khác NO2, O3, CO, SO2.
Vẫn nằm trong giới hạn cho phép.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày mùng 1 đến ngày 20.
Tháng 9 có sự gia tăng mạnh mẽ nồng độ bụi PM 2.5 trong không khí.
Tuy nhiên, nồng độ bụi PM.
2.5, phần lớn vẫn nằm trong giới hạn cho phép của quy chuẩn Việt Nam.
Trước thực trạng ô nhiễm trên, Tổng cục Môi trường khuyến nghị.
Trong khoảng thời gian này và cả những ngày tiếp theo.
Với đặc điểm thời tiết giao mùa, ban ngày nắng khá mạnh, hanh khô.
Ban đêm, nhiệt độ không khí mặt đất khá thấp.
Hiện tượng nghịch nhiệt vẫn có thể tiếp diễn.
Nồng độ bụi PM 2.5 có thể vẫn tiếp tục duy trì.
Ở mức cao tại một số thời điểm trong ngày.
Đặc biệt là vào buổi đêm và sáng sớm.
Do đó, người dân và đặc biệt là trẻ em, người lớn tuổi, phụ nữ mang thai.
Người mắc các bệnh hô hấp nên hạn chế ra bên ngoài.
Khi tham gia giao thông và các hoạt động ngoài trời.
Nếu có nhu cầu thì cần phải trang bị khẩu trang và đeo kính che mắt.
Sáng ngày hôm nay, sự kiện chạy marathon quốc tế với chủ đề.
Vì sự bình yên của trẻ thơ lần thứ hai năm 2000.
Đã chính thức được khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Sự kiện do Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với tổ chức Orphan Voice Hoa Kỳ tổ chức.
Nhằm lan tỏa thông điệp.
Hãy bảo vệ trẻ em khỏi nạn mua bán và xâm hại tình dục.
Đến với cộng đồng.
Hơn 300 vận động viên trong nước và quốc tế.
Sẽ hoàn thành lộ trình 160 km trong vòng 3 ngày.
Xuất phát tại công viên Biển Đông.
Và kết thúc là tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Trên đường chạy, các vận động viên xe cổ động.
Sẽ phát loa tuyên truyền về những dấu hiệu nhận biết hành vi.
Cũng như là các biện pháp phòng chống mua bán.
xâm hại tình dục của trẻ em.
Chạy marathon không những có ý chí mạnh mẽ.
Quyết tâm vượt qua những thử thách.
Và giới hạn vật lý cơ thể con người.
Mà đó còn là một hoạt động thể thao.
Mang ý nghĩa kêu gọi sự chung tay của gia đình.
Cộng đồng và toàn xã hội.
Nhằm ngăn chặn, đẩy lùi các vấn nạn mua bán.
Xâm hại tình dục trẻ em.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Chiều nay tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Nội vụ Cộng hòa Séc Hamasek.
Cùng dự buổi tiếp có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Mối quan hệ Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Là mối quan hệ truyền thống lâu năm.
Gắn bó nhiều tình cảm.
Thủ tướng tin tưởng chuyến thăm sẽ đem đến.
Xung lực mới cho quan hệ hợp tác.
Trên nhiều lĩnh vực giữa hai nước nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc.
Phó Thủ tướng Cộng hòa Séc Hamasek.
Chuyển lời chào của Thủ tướng Cộng hòa Séc.
A Babit tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Gửi lời cảm ơn chân thành Bộ Công an.
Đón tiếp đoàn nồng hậu.
Phó Thủ tướng Cộng hòa Séc Mahacek nhấn mạnh.
Trong chuyến thăm này, hai bộ đã thảo luận.
Nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có nội dung thúc đẩy công tác bảo vệ an ninh.
phòng chống tội phạm ma túy.
Hợp tác trong chống di cư bất hợp pháp.
đảm bảo an ninh mạng.
Hai bên thỏa thuận phối hợp tích cực hơn nữa.
Thiết lập đường dây nóng để phối hợp kịp thời.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng.
Về sự phát triển tích cực.
Trong quan hệ chính trị giữa hai nước.
Qua việc trao đổi nhiều đoàn các cấp.
Tạo thêm sung lực cho quan hệ hai nước.
Ngày càng gắn bó bền chặt.
Thủ tướng cho rằng đấu tranh phòng chống ma túy.
Là vấn đề toàn cầu.
Do đó, Việt Nam sẵn sàng hợp tác chặt chẽ.
Với Cộng hòa Séc trong vấn đề này.
Cũng như các loại tội phạm khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Ngoài các lĩnh vực truyền thống.
Việt Nam muốn hợp tác với Cộng hòa Séc.
Trong nhiều lĩnh vực như đào tạo nguồn nhân lực.
An ninh mạng, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhân dịp này, qua Phó Thủ tướng Cộng hòa Séc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chào.
Lời thăm hỏi tới Thủ tướng Cộng hòa Séc.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức gặp mặt tôn vinh, biểu dương.
Các doanh nghiệp, doanh nhân, tập thể, cá nhân.
Tích cực vận động, ủng hộ quỹ.
Vì người nghèo và an sinh xã hội.
trong ba năm giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Đến dự có đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua 3 năm từ năm 2017 đến năm 2018.
Triển khai chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Quỹ vì người nghèo 4 cấp.
Và chương trình an sinh xã hội.
Đã nhận được trên 9.573 tỷ đồng ủng hộ.
Từ các doanh nghiệp, đơn vị, cá nhân.
Trong đó ủng hộ qua Quỹ vì người nghèo Trung ương.
Trên 89 tỷ đồng.
Quỹ vì người nghèo địa phương.
Trên 2.880 tỷ đồng.
Thực hiện chương trình an sinh xã hội.
Trên 6.603 tỷ đồng.
Từ nguồn ủng hộ.
Đã có khoảng 1.000 nhà đại đoàn kết.
Cho các hộ nghèo được xây dựng.
Nâng cao cuộc sống cho các gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Biểu dương tấm lòng hảo tâm.
Tinh thần thiện nguyện của đông đảo.
Các doanh nghiệp, doanh nhân, tập thể, cá nhân.
Đã tích cực tham gia các hoạt động.
Ủng hộ vì người nghèo.
Góp phần đưa Việt Nam trở thành một trong sáu quốc gia.
Hoàn thành trước thời hạn.
Và là điểm sáng về thực hiện mục tiêu.
Giảm nghèo trong mục tiêu thiên niên kỷ.
Phó Thủ tướng mong muốn.
Thời gian tới, cộng đồng các doanh nghiệp Việt Nam.
Cá nhân, tổ chức trong và ngoài nước.
Có thêm nhiều hoạt động tích cực.
Ý nghĩa trong công tác giảm nghèo.
An sinh xã hội, lan tỏa tinh thần.
Của phong trào thi đua.
Cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Dự kiến chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Sẽ được tổ chức vào ngày 17 tháng 10 tới đây.
Tại buổi gặp mặt.
Nhiều tập thể cá nhân đã vinh dự nhận được.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức.
Hội nghị trực tuyến sơ kết công tác công an.
Quý 3 năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 4 năm 2019.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có các đồng chí.
Trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị thuộc Bộ.
Trong quý 3 năm 2019.
Lực lượng công an đã làm tốt công tác phân tích.
Đánh giá, dự báo sát tình hình.
Đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa.
Làm thất bại âm mưu và hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu.
Công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị.
Hội nghị quốc tế và hoạt động.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trọng tâm là kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời thực hiện hiệu quả.
Các chủ trương của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại.
Của đất nước, công tác điều tra.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự.
An toàn xã hội, cải cách hành chính.
Đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nổi bật đã điều tra, khám phá hơn 9.800 vụ phạm pháp hình sự.
Hơn 18.000 đối tượng, triệt phá 482 băng nhóm tội phạm.
Thu giữ hơn 280 kg heroin.
Cùng hơn 220 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình triển khai.
Bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã.
Nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của các cấp chính quyền.
Nhờ đó, an ninh trật tự.
Tại các địa bàn thí điểm bố trí công an xã.
Chính quy có sự chuyển biến rõ nét.
Tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật giảm.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ.
Trọng tâm cần thực hiện trong những tháng.
Còn lại của năm 2019.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương.
Chủ động nắm chắc tình hình.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Sự kiện chính trị xã hội quan trọng.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Các đoàn khách quốc tế tại Việt Nam.
Tăng cường công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Bảo vệ bí mật nhà nước.
Đảm bảo an ninh, an toàn mạng thông tin quốc gia.
Mạng thông tin nội bộ.
Tập trung triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh.
Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến đến Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ về sắp xếp các đơn vị hành chính.
Cấp huyện, cấp xã.
giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Gắn với triển khai công an xã chính quy.
Giải quyết ổn định từ cơ sở.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Nổi lên được xã hội quan tâm.
Đối với các vụ án thuộc diện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi, chỉ đạo phải đảm bảo tiến độ.
Điều tra xử lý, triển khai.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo.
Canh Tý hai nghìn.
Và các cao điểm chuyên đề về đấu tranh.
Với tội phạm ma túy, tội phạm xâm hại.
Phụ nữ, trẻ em.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu.
Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã tiếp xúc cử tri.
Trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình.
Tỉnh Bắc Ninh. Cùng dự buổi tiếp xúc cử tri.
Có ông Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy, trưởng đoàn đại biểu.
Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, bà Đào Hồng Lan.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bắc Ninh.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân.
Và các ban ngành tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu.
Quốc hội tỉnh Bắc Ninh báo cáo với cử tri.
Xã Lãng Ngâm dự kiến nội dung chính.
Của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, tại kỳ họp này.
Quốc hội xem xét thông qua 11 dự án luật.
Một dự thảo nghị quyết.
Cho ý kiến đối với 8 dự án luật.
Và xem xét các vấn đề về kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, giám sát.
Và các vấn đề quan trọng khác.
Đại biểu Quốc hội cũng báo cáo.
Kết quả trả lời ý kiến cử tri.
Tại các cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ bảy.
Quốc hội khóa 14.
Theo đó, qua các cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ bảy.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Đã phân loại tổng hợp 9 kiến nghị.
Gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Kiến nghị gửi Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đến nay, các cơ quan chức năng trong tỉnh.
Đã trả lời 19 trên 19 kiến nghị.
Các cơ quan của chính phủ.
Trả lời 8 trên 9 kiến nghị của cử tri.
Đại đa số cử tri xã Lãng Ngâm.
Nhất trí với dự kiến chương trình.
Nội dung kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Cử tri đề xuất kiến nghị.
Tới Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan.
Chức năng trung ương, địa phương.
Xem xét giải quyết một số vấn đề.
Về đầu tư hỗ trợ kinh phí nâng cấp hệ thống giao thông.
Thiết chế văn hóa nông thôn.
Nâng mức phụ cấp cho đội ngũ cán bộ thôn.
Chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Quản lý chặt chẽ tình trạng xe quá trọng tải.
Chạy qua địa bàn, hỗ trợ kinh phí.
Trang bị phương tiện, công cụ hỗ trợ.
Cho lực lượng công an xã, dân phòng.
Góp phần tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Chúng tôi rất là mừng là.
Một số năm gần đây.
Cái việc mà.
Trong cái tổ chức mỗi kỳ.
Họp Quốc hội thì tôi thấy rằng.
Có thể nói rằng là.
Cái nguyện vọng.
Của cử tri được giải đáp.
Hoặc là có cái thắc mắc mà.
Các đồng chí bộ trưởng mà trả lời.
Trực tiếp trước phiên chất vấn.
Của các đại biểu Quốc hội thì tôi cho rằng là rất là.
Rất là tốt và rất là hiệu quả.
Đồng chí Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Tiến Nhường đã trả lời.
Giải đáp một số kiến nghị của cử tri.
Thuộc thẩm quyền và giao cho các cơ quan.
Chức năng liên quan xem xét giải quyết.
Trong thời gian tới.
Phát biểu với cử tri, Đại tướng Tô Lâm.
Bày tỏ vui mừng về kết quả phát triển.
Kinh tế xã hội của xã Lãng Ngâm.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cho rằng các đề xuất kiến nghị.
Của cử tri xã Lãng Ngâm là rất chính đáng.
Cần thiết, đặc biệt là đề xuất phát triển.
Làng nghề, khu công nghiệp, nông nghiệp.
Công nghệ cao, về chế độ chính sách.
Đại tướng Tô Lâm cho biết.
Nghị quyết 22 về xây dựng bộ máy công an.
Hiệu lực hiệu quả theo hướng gần dân.
Sát dân hơn. Hiện nay Bộ Công an.
Đang triển khai công an chính quy về xã.
Được chính quyền, nhân dân đánh giá cao.
Bước đầu qua đánh giá đã đạt hiệu.
Quả cao, tội phạm giảm rõ rệt.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã.
Trao tặng 20 bộ máy vi tính cho.
Trường Trung học cơ sở Lãng Ngâm và Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xã Đông Cứu, huyện Gia Bình.
Chiều nay, Học viện An ninh Nhân dân.
Đã long trọng tổ chức lễ khai giảng.
Các lớp cao cấp lý luận chính trị.
Và hoàn chỉnh kiến thức cao cấp lý luận chính trị.
Khóa 2 năm 2019.
Khóa 2 đào tạo cao cấp lý luận chính trị.
Và hoàn chỉnh cao cấp lý luận chính trị.
Mở tại Học viện An ninh Nhân dân.
Gồm 3 lớp với 240 học viên.
Đều là những đồng chí cán bộ.
Lãnh đạo quy hoạch cấp trưởng phòng trở lên.
Hoặc có chức danh bậc trung cấp.
Cấp bậc hàm từ trung tá trở lên.
Của công an các đơn vị địa phương.
Và giảng viên, giáo viên.
Các học viện trường Công an Nhân dân.
Có đủ tiêu chuẩn, điều kiện.
Học cao cấp lý luận chính trị.
Theo hướng dẫn 15 của Ban Tổ chức Trung ương.
Mục tiêu của lớp học là đào tạo cán bộ công an.
Có trình độ cao cấp lý luận chính trị.
Theo quy định hiện hành của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Giúp học viên nâng cao trình độ.
Về mọi mặt, nhất là trình độ lý luận chính trị.
Năng lực tư duy, năng lực tổng kết thực tiễn.
Nâng cao khả năng vận dụng những kiến thức đã học.
Để lãnh đạo, quản lý.
Thực hiện nhiệm vụ công tác công an.
Đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong tình hình mới.